Với độ cao hơn 1.000 mét so với mực nước biển, thời tiết quanh năm sương mù và độ ẩm cao.
Tỉnh Quảng Trị đã đưa giống hoa tulip và lily nhập khẩu từ Hà Lan để ươm trồng.
Bước đầu đã mang lại hiệu quả thiết thực.
Từ thành công này, tỉnh Quảng Trị đang hướng đến mục tiêu tạo ra vùng nguyên liệu hoa ly ly và tulip.
Cung cấp cho thị trường miền Trung quanh năm.
Với số vốn đầu tư hơn 10 tỷ đồng, tỉnh Quảng Trị đã xây dựng khu thực nghiệm sản xuất chất lượng cao.
Trên diện tích hơn 7 hectare đất ở đỉnh Sa Mù, huyện Hướng Hóa.
Ban đầu, Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ tỉnh Quảng Trị đã đưa các giống hoa lily và tulip của Hà Lan về trồng.
Hoa được trồng từ tháng 11 năm 2018 đến nay.
Với điều kiện khí hậu và thổ nhưỡng của khu vực đèo Sa Mù, huyện Hướng Hóa thích hợp nên hoa phát triển rất tốt.
Các cái mẫu cây thì to, mập mạp và nụ thì nhiều, từ 6 đến 8 nụ.
Tùy loài hoa, các cái loài hoa này thì nhiều giống hoa nên người dân có thể là lựa chọn các màu sắc khác nhau.
Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ tỉnh Quảng Trị đã trồng hơn 10.000 cây các loại.
Trong đó có hơn 2 chậu hoa lily và 1 chậu hoa tulip.
Hoa được cung cấp ra thị trường đúng vào dịp Tết Nguyên đán Kỷ Hợi 2019.
Một số doanh nghiệp cũng đã tham khảo rồi cũng đã làm việc với Sở Khoa học Công nghệ để là nhân rộng các mô hình này.
Thành công cái mô hình này tạo một điểm nhấn cho phát triển du lịch sinh thái tại cái vùng là bảo tồn Bắc Hóa này.
Ngoài các loài hoa, Trung tâm ứng dụng tiến bộ khoa học và công nghệ tỉnh Quảng Trị tiếp tục trồng các giống cây ăn quả.
Dược liệu quý hiếm, đặc biệt chú trọng khâu liên kết tiêu thụ sản phẩm trên thị trường.
Chỉ đạo cho Sở Khoa học Công nghệ, Sở Nông nghiệp huy động cái vốn của người dân, của doanh nghiệp đóng góp vào đây.
Để phát triển cái khu vực này.
Trở thành một cái khu vực mà sản xuất để cung ứng rau quả cho cái tỉnh Quảng Trị cũng như là các cái tỉnh lân cận.
Để rồi xuất khẩu ra nước ngoài những cái loài hoa, loài quả mà có chất lượng cao.
Thời gian tới, tỉnh Quảng Trị sẽ có quy hoạch chi tiết về vùng đất này để nhân rộng, tạo dựng thương hiệu các loài hoa, quả đủ sức cạnh tranh trên thị trường.
Bên cạnh đó, tỉnh Quảng Trị chỉ đạo các ngành liên quan phối hợp với chính quyền địa phương.
Giúp người dân nơi đây phá thế độc canh cây cà phê để phát triển nông nghiệp theo hướng bền vững và hiệu quả hơn.